Hôm nay ngày 16 tháng 4 là ngày đầu tiên sau hơn 2 tuần thực hiện nhiệm vụ cách ly cả xã hội.
Theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Sau đây thì mời quý vị khán giả hãy cùng chúng tôi nhìn lại hiệu quả.
Của những chuỗi ngày cách ly xã hội để phòng chống dịch vừa qua.
Sau 15 ngày thực hiện chỉ thị số 16 về cách ly toàn xã hội.
Số ca nhiễm vẫn nằm trong phạm vi kiểm soát ở mức thấp so với các nước trên thế giới.
Với 267 trường hợp.
Cho đến hiện tại, Việt Nam chưa có một ca nhiễm nào tử vong.
Hơn 60% trường hợp đã được điều trị khỏi và xuất viện.
Số ca mắc mới giảm còn trung bình từ 1 đến 5 trường hợp một ngày.
So với 9 đến 11 trường hợp trước thời điểm cách ly.
Các ổ dịch ở bệnh viện Bạch Mai, xã Sơn Lôi ở Vĩnh Phúc.
và quán bar ở thành phố Hồ Chí Minh đã được khống chế.
Ổ dịch mới ở thôn Hạ Lôi, Mê Linh đang được cách ly, xử lý tốt.
Người dân đã có ý thức tự giác đeo khẩu trang ra đường.
Hạn chế tụ tập đông người và rất đồng thuận với các biện pháp phòng chống dịch của chính phủ.
Ngay từ đầu, kịch bản ứng phó dịch bệnh của chính phủ đã thể hiện sự chủ động.
Đúng, trúng, kịp thời và hiệu quả.
Trong khi thế giới vẫn chưa tìm ra vaccine điều trị COVID-19.
Mỗi người dân với sự tin tưởng và nghiêm túc thực hiện chỉ đạo của chính phủ.
Sẽ tạo ra liều vaccine sức mạnh tổng hợp để chúng ta có thể sớm kết thúc đại dịch này.